Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đang củng cố hồ sơ xử lý nhóm 8 đối tượng có hành vi tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, lực lượng công an tiến hành kiểm tra hành chính căn hộ ở trung cư Compass One do Huỳnh Nguyễn Nguyệt Lê, sinh năm 2001, quê ở tỉnh Ninh Thuận thuê.
Thời điểm kiểm tra trong căn hộ đang có chồng của Lệ cùng 6 đối tượng khác đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Các đối tượng khai nhận căn hộ trên là của vợ chồng Lệ cho các đối tượng vào đây để sử dụng trái phép chất ma túy.
Số ma túy trên đối tượng Nguyễn Văn Giàu quê ở tỉnh Cà Mau mua mang đến để cả nhóm sử dụng.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã tạm giữ đối với Nguyễn Văn Dầu và Huỳnh Nguyễn Nguyệt Lệ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.